Nhằm quảng bá hình ảnh điểm đến và tái khởi động ngành du lịch sau đợt dịch COVID-19 lần thứ hai.
Chiến dịch sẽ truyền tải đến người dân và du khách những hình ảnh về thành phố Hồ Chí Minh.
Một điểm đến du lịch an toàn, sống động, thân thiện và tươi mới.
Chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh xin chào có hai giai đoạn chính.
Giai đoạn 1, giới thiệu hình ảnh thành phố Hồ Chí Minh, thành phố an toàn, sống động và thân thiện.
Với các tính cách đặc trưng, cởi mở, trẻ trung, hứng khởi, sắc màu và sống động từng góc phố, từng con người.
Giai đoạn 2, công bố nhận diện chính thức của khu du lịch tp hcm và tổ chức rộng khắp các hoạt động liên kết.
Và quảng bá về du lịch tp hcm. Nhằm khôi phục hoạt động du lịch của thành phố sau đại dịch Covid-19 lần hai.
Đồng thời giúp du khách từ mọi miền đất nước được trải nghiệm những giá trị khác biệt của di sản văn hóa.
Của người dân thành phố.
Chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh xin chào, Hello Hồ Chí Minh City sẽ khởi động thành công chuỗi sự kiện.
Và các chương trình quảng bá thương hiệu du lịch thành phố được xác định trong chiến lược phát triển du lịch thành phố.
Đến năm 2025 và tầm nhìn hai nghìn ba mươi.